Hôm nay là ngày đầu tiên Hà Nội triển khai việc thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp trong cả nước.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Việc triển khai các chốt phải bảo đảm chặt chẽ nhưng không được để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ.
Gây phiền hà đến các hoạt động chính đáng của người dân.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận. Từ 6 giờ sáng ngày hôm nay 14 tháng 7, 22 chốt kiểm soát phòng chống dịch được đặt tại các cửa ngõ thủ đô, kiểm soát người và phương tiện đi vào thành phố Hà Nội. Lực lượng công an là nòng cốt và là tổ trưởng của tổ công tác. Trước đó thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có công văn yêu cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc quá trình thực hiện nhiệm vụ đảm bảo không lơ là, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đi vào các địa phương nhưng không được ngăn.
Sông cấm chợ và phải tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người và hàng hóa lưu thông.
Điểm chốt tại trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, km số 188, đi qua huyện Thanh Trì.
Mọi phương tiện vào thành phố đều phải dừng lại để tài xế, hành khách đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Xét nghiệm nhanh covid mười chín những trường hợp nghi ngờ.
Trong sáng nay cũng đã có một số phương tiện vận tải hành khách đi từ địa phương có dịch.
Không có giấy xác nhận xét nghiệm âm tính, buộc phải quay đầu xe.
Chủ yếu là phòng chống dịch và ngăn chặn các trường hợp F0 vào trong địa bàn thành phố.
Với tinh thần như vậy, do vậy chúng tôi chỉ đạo trong tổ chức thực hiện là hết sức linh hoạt.
Giải quyết làm sao các cái khâu nó phải thật nhanh để cho giải tán các xe, tránh để ùn tắc giao thông.
Những cái tuyến trọng điểm, ví dụ như tuyến quốc lộ này, quốc lộ 1 này.
Thì chúng tôi có hai chốt, một chốt ở ngã ba Cầu Rẽ để kiểm tra xử lý cái nhánh đi ở quốc lộ 1.
Nếu mà đã kiểm tra ở đấy rồi.
Thì sẽ báo cho chốt này không dừng lại kiểm tra và chỉ kiểm tra ở đường cao tốc.
Nhất là trong cái khai báo y tế thì làm thật nhanh.
Các chốt kiểm soát hoạt động 24 trên 24 giờ.
Công an thành phố Hà Nội chịu trách nhiệm chung.
Phân công cán bộ trong chốt thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Quá trình tham gia phối hợp kiểm soát người phương tiện đi đến từ các vùng có dịch phải linh hoạt.
Điều hành phân luồng giao thông bảo đảm kiểm soát hiệu quả nguồn lây bệnh.
Nhưng không ngăn sông cấm chợ, không để ách tắc trên các tuyến giao thông.
Ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo cục thì trong thời gian về kiểm soát dịch bệnh thì cán bộ chiến sĩ là kiểm soát 100% các lượng phương tiện trên tuyến, nhưng mà đảm bảo không xảy ra ùn tắc các phương tiện về vận chuyển về hàng hóa, đảm bảo ổn định lưu thông, đảm bảo an toàn với anh em cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần vừa làm vừa rút kinh nghiệm, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng đánh giá.
Trong những ngày đầu tiên triển khai có thể sẽ phát sinh nhiều khó khăn.
Liên quan tới lưu lượng phương tiện lớn.
Việc khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm sẽ mất nhiều thời gian hơn dự kiến.
Khuyến cáo người dân phải tự giác nâng cao ý thức.
Tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch và thượng tôn pháp luật.
Nên chủ động khai báo y tế trực tuyến trước khi di chuyển vào thành phố.